Sáng 9 tháng 3, Hội trường Thống nhất Thành phố Hồ Chí Minh khai trương trưng bày mới từ Dinh Nodom đến Dinh Thống nhất từ năm 1868 đến năm 19.
Trưng bày hàng trăm tài liệu, hình ảnh có giá trị lịch sử quan trọng trong tòa nhà có kiến trúc hơn 100 năm.
Được xây dựng từ thời Pháp, nằm trong quần thể của di tích Dinh Độc Lập.
Qua hơn 3 năm sưu tầm tư liệu ở khắp nơi trong và ngoài nước.
Các chuyên gia, các nhà nghiên cứu đã tập hợp được trên 800 tài liệu, hình ảnh, hiện vật.
Từ các trung tâm lưu trữ quốc gia của Việt Nam, Mỹ và Pháp với quy mô nhất từ trước đến nay.
Thay vì trưng bày những gì mình có, các nhà nghiên cứu, các chuyên gia đã cung cấp những tài liệu.
Mà khách tham quan muốn tìm hiểu, làm mới có tính sáng tạo nhờ sự hỗ trợ của công nghệ hiện đại.
Để khách tham quan có thể xem, nghe, tương tác và khám phá tự trải nghiệm với cái nhìn đa chiều.
Về các câu chuyện lịch sử sống động nhất, dễ hiểu nhất.
Trưng bày từ Dinh Norodom đến Dinh Thống Nhất 1868-1966 lần này.
Giới thiệu bối cảnh hình thành Dinh Nodom, khắc họa một phần đời sống Sài Gòn thời Pháp thuộc.
Điểm lại mốc thời gian một số sự kiện lịch sử quan trọng của Việt Nam.
trong bối cảnh chung của thế giới giai đoạn một nghìn chín trăm ba mươi bảy một nghìn chín trăm bốn mươi năm
Giới thiệu sự hình thành và sụp đổ của chính quyền Ngô Đình Diệm cùng với quá trình xây dựng Dinh Độc Lập.
Trưng bày đã góp phần bảo tồn và phát huy giá trị di sản văn hóa Dinh Độc Lập.
Một trong những di tích đặc biệt quan trọng của quốc gia.
Và đây sẽ là địa chỉ mới để khách tham quan trải nghiệm, chia sẻ những ký ức lịch sử trong quá khứ và tự hào về hôm nay.
Trưng bày sẽ miễn phí tham quan trong 2 tuần từ ngày 10 tháng 3 đến 23 tháng 3.